Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng dù trong bối cảnh tình hình thế giới diễn biến hết sức phức tạp.
Song mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Không ngừng được củng cố và phát triển ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Việt Nam trước sau như một luôn coi trọng và dành ưu tiên cao nhất cho việc củng cố và tăng cường quan hệ giữa hai dân tộc.
Hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào vào năm hai nghìn.
Việt Nam rất coi trọng ý nghĩa chính trị của sự kiện này.
Mong muốn tuyên truyền rộng rãi đến nhân dân và thế hệ trẻ hai nước về truyền thống hợp tác giữa cách mạng hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đánh giá cao việc Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chọn Lào là nước đầu tiên đến thăm sau khi nhậm chức và khẳng định.
Chuyến thăm góp phần làm sâu sắc thêm mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đồng thời khẳng định lịch sử quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào không bao giờ có thể thay đổi.
Đây là tình cảm anh em gắn bó mật thiết thủy chung.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Lào, chiều ngày 26 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm nguyên Tổng Bí thư.
Nguyên Chủ tịch nước Choummaly Sayasone, nguyên Thủ tướng Thông Sinh Thammavong, bà Thông Vin, phu nhân của cố Tổng Bí thư Cay Sỏn Phôm Vi Hản.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã viếng và dâng hoa tại đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ Vô Danh.